Thưa quý vị và các bạn, đẩy mạnh giải ngân các dự án đầu tư công được xem là một trong những động lực giúp nền kinh tế phục hồi tăng trưởng.
Tuy nhiên, tại Gia Lai, tình trạng chậm giải ngân vốn đầu tư công đã diễn ra liên tiếp 2 năm nay, ảnh hưởng đáng kể đến tiến độ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tính đến ngày 24 tháng 4, tỉnh Gia Lai mới chỉ giải ngân được hơn 400 tỷ đồng, thấp xa so với mục tiêu đề ra là hơn 3.850 tỷ đồng, kế hoạch vốn đầu tư công năm 2024.
Nguyên nhân chính được xác định là do vướng mắc về thủ tục triển khai đền bù, nguồn vốn tồn đọng từ năm 2023 sang 2024 vẫn chưa được phê duyệt.
Điển hình là dự án đường hành lang kinh tế phía Đông hay còn gọi là đường tránh quốc lộ 19, được triển khai từ cuối năm 2000.
Với tổng mức đầu tư 1.200 tỷ đồng, dự án này đang bị chậm tiến độ do thiếu đất san lấp và mặt bằng thi công.
Vướng nhất thì vẫn là cái công tác giải phóng mặt bằng, tức là để mà triển khai được cái phần hạ bộ đây thì phải có đường vào.
Và có mặt bằng của các cụ thể các vị trí thì mới làm được.
Theo quyết định phê duyệt dự án thì có 8 vị trí mỏ đất san lấp và chủ đầu tư đã trình cho các địa phương để xin cải tạo nguồn đất san lấp.
Theo văn bản hướng dẫn của Ủy ban nhân dân tỉnh và Sở Tài nguyên Môi trường.
Nhưng tới thời điểm hiện tại thì mới có Ủy ban Nhân dân thành phố Pleiku là cấp cho một vị trí được phép cải tạo đất san lấp.
Tại huyện Phú Thiện, tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công thấp với lý do là chưa được bố trí vốn từ tiền sử dụng đất và đang gặp khó khăn trong công tác bồi thường giải phóng mặt bằng. Huyện đang gặp phải một số khó khăn vướng mắc. Thứ nhất là nguồn vốn từ nguồn sử dụng đất của tỉnh bố trí kế hoạch vốn năm 2024 hiện nay chưa được cấp kế hoạch vốn. Thứ hai là vướng về công tác đền bù giải phóng mặt đường.

Gia Lai hiện đã thành lập 4 tổ công tác kiểm tra, đôn đốc, tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong giải ngân vốn đầu tư công.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ thi công các dự án trọng điểm, nhất là ba chương trình mục tiêu quốc gia.
Với tốc độ giải ngân hiện tại, mục tiêu giải ngân tối thiểu 95% kế hoạch vốn đầu tư công trong năm nay đang gặp nhiều thách thức.